Thưa quý vị, một đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia với số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông vừa được công an tỉnh đấu tranh triệt phá.
Vào sáng ngày 27 tháng 2 trên tuyến quốc lộ 14 đoạn qua địa phận xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, lực lượng công an đã bắt quả tang 3 đối tượng gồm Giàng Xeo Tú chú huyện Đắk Cơ Long.
Dương Văn Phương và Giàng A Ký đều trú tại huyện Tuy Đức đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ tăng vật gồm 10 bánh heroin, hai xe máy, 4 điện thoại di động cùng một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận đã bàn bạc thống nhất đóng góp tiền, liên hệ với một đối tượng người dân tộc Mông đang sinh sống tại Lào hiện nay chưa rõ lai lịch để mua ma túy từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y thuộc huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum về địa bàn tỉnh Đắk Nông tiêu thụ.
Vào ngày 27 tháng 2, khi các đối tượng vận chuyển số ma túy trên đến địa bàn tỉnh Đắk Nông thì đã bị lực lượng ban chuyên án bắt giữ.
Còn tại Quảng Bình, lực lượng công an cũng vừa bắt giữ 3 đối tượng, thu 1.622 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 120 gam ma túy tổng hợp dạng đá và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Vào trưa ngày 27 tháng 2 tại đường Hữu Nghị, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, lực lượng công an đã bắt quả tang Cao Thanh Hiệp sinh năm 1991.
Trú tại thành phố Đồng Hới có hành vi tàng trữ 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Lưu Thanh Tùng, sinh năm 1978, trú tại thành phố Đồng Hới, thu giữ 9 gói ni lông bên trong có chứa hơn 1.600 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và một gói ni lông bên trong có chứa khoảng 100 gam ma túy tổng hợp dạng đá, 3 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục mở rộng vào 20 giờ cùng ngày, khám xét khẩn cấp nơi ở của Phan Minh Đức ở huyện Bố Trạch.
Lực lượng chức năng thu giữ 5 gói ma túy tổng hợp dạng đá có trọng lượng khoảng 20 gram, một xe mô tô, một xe ô tô và 100 triệu đồng tiền mặt.
Lại có thêm một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đấu tranh triệt phá thành công.
Các đối tượng trong đường dây cá độ trên gồm Lê Anh Hùng, Lý Tuấn Anh, Trương Hoàng Tiến, Phạm Duy Phong và Võ Thiện Lâm đều trú ở thành phố.
Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, các đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Phương tiện giao dịch chính trong việc tổ chức đánh bạc là sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber để nhằm đối phó với cơ quan công an.
Tính đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch trong đường dây cá độ bóng đá này là khoảng 20 tỷ đồng. Và hiện vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Hình sự tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin mới về công tác tìm kiếm nạn nhân trong vụ chìm cano ở biển Cửa Đại, tỉnh Quảng Nam.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết lực lượng này đã tìm thấy thi thể cháu bé cuối cùng.
Thi thể cháu Nguyễn Minh Quang sinh năm 2019 quê ở Hà Nội được tìm thấy tại gành đá gần một khách sạn bên bờ biển Cửa Đại, cách hiện trường vụ chìm cano khoảng 2 km.
Và đây là nạn nhân thứ 17 và cũng là nạn nhân cuối cùng được tìm thấy trong vụ chìm cano trên biển Cửa Đại xảy ra vào chiều ngày 20.
Tháng 2 vừa qua.
Và liên quan đến vụ việc này, vào ngày 28 tháng 2, chiếc cano mang số hiệu QNA 1152 đã được lực lượng chức năng lai dắt lên một bãi cạn gần hiện trường để phục vụ công tác điều tra.
Theo ghi nhận, chiếc cano bị hư hỏng rất nặng, phần mũi cano bị vỡ toác, thân cano cũng có các vết thủng, đứt gãy, cửa kính phía trước và xung quanh bị vỡ tung.
Ghế ngồi phía trong cano bị hư hỏng, nhiều bộ phận của chiếc cano bị biến dạng.
Sau khi tai nạn xảy ra, Công an tỉnh Quảng Nam đã triệu tập người lái cano và những người có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, như đã thông tin vào chiều ngày 26 tháng 2, cano số hiệu QNA 1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông chở 39 người từ Cù Lao Chàm về Cửa Đại.
Khi cách bờ biển khoảng 2 km thì chiếc cano bất ngờ bị chìm khiến 17 người chết, 22 người may mắn được cứu sống.
hẹn gặp lại
Gần 30.000 viên thuốc điều trị COVID-19 không có nguồn gốc xuất xứ, không có giấy tờ hợp lệ vừa bị công an quận Hồng Bàng, công an thành phố Hải Phòng phát hiện.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Quế chú tỉnh Vĩnh Phúc khai nhận đang vận chuyển 1.200 hộp thuốc tương đương với 28.800 viên nang với giá trị là 105 triệu đồng về địa bàn thành phố tiêu thụ thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Trên vỉ thuốc và bao bì hộp thuốc có ghi chữ Trung Quốc và thường được gọi là thuốc Liên Hoa Thanh Ôn.
Số thuốc trên được cho có tác dụng điều trị các triệu chứng của bệnh covid mười chín.
Đối tượng Quế đã không xuất trình được bất cứ hóa đơn hay là chứng từ nào chứng minh được nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa bất hợp pháp, hoàn tất hồ sơ, tiếp tục điều tra xác minh để đề xuất cấp có thẩm quyền xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp, nhất là tại thủ đô Hà Nội.
Khi số ca mắc thậm chí đã chạm ngưỡng hơn 10.000 ca một ngày, người dân tìm mọi cách để chữa trị COVID-19 tại nhà.
Từ dân gian, đông y cho đến tây y, các loại thuốc được săn mua ngày một nhiều.
Một trong những loại thuốc được quan tâm nhất trong những ngày vừa qua đó là thuốc kháng virus có chứa Molnupiravir.
Chính vì vậy mà người dân đã tìm đến các hiệu thuốc với mong muốn mua được loại thuốc này, kể cả khi là bản thân chưa nhiễm Covid-19 hoặc là không có chỉ định của bác sĩ.
Mua thì cứ mua, nhưng khi nào thực sự cần dùng.
Hay kể cả tại sao nó là thuốc có chỉ định thì nhiều người dân vẫn không nắm rõ điều này.
Ngay khi biết tin thuốc Monupiravir của Việt Nam được cấp phép bán ra thị trường, người đàn ông này ngay lập tức đi mua về cho người thân.
Do theo dõi thông tin nên anh biết rằng đây là thuốc mua cần phải có chỉ định.
Tôi rất là yên tâm bởi vì đây là có xác nhận của Bộ Y tế và đây là đơn vị duy nhất hiện tại đang bán loại thuốc này.
Chỉ cần đưa ra chứng nhận của bác sĩ có tên thuốc là các bạn đã hỗ trợ tôi.
Ngược lại, người đàn ông này cũng ráo riết đi mua Monupiravir, thế nhưng lại không hề biết được đây là thuốc có chỉ định.
Chỉ đơn giản là nghe thấy có thuốc thì mua về cho người thân uống và tất nhiên anh đã phải ra về.
Giờ anh mới đọc mạng nên là anh mới lo cho người nhà nên là anh mới ra đây để anh đi hỏi các bạn.
Vừa đến đây thì các bạn mà phải có giấy của Ủy ban nhân dân hoặc là của bộ của cái gì y tế gì đấy thì các bạn đi bán.
Cũng có khá nhiều người dân đến nhưng mà không có giấy tờ gì cả.
Chỉ là người dân muốn nhu cầu là muốn.
Mua thuốc về tự điều trị.
Thì bọn em cũng giải thích rõ ràng là bắt buộc là phải có chứng nhận của kê đơn của bác sĩ.
Hoặc là giấy xác nhận điều trị F0 tại nhà có dấu hoặc là xác nhận PCR.
Monupiravir được sử dụng để điều trị COVID-19 ở người trưởng thành dương tính với xét nghiệm chẩn đoán SARS-CoV-2.
Và có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Việc sử dụng Monupiravir được quy định rất chặt chẽ.
Có nhiều đối tượng không được sử dụng hoặc sử dụng thận trọng loại thuốc này trong điều trị COVID-19.
Theo các chuyên gia, không chỉ kháng sinh mà các thuốc kháng virus cũng phải được sử dụng có chỉ định.
Bởi có thể dẫn đến nhiều hệ lụy kéo theo.
Cả những cái thuốc kháng virus đều là những thuốc bán theo đơn và sẽ chỉ dùng trên những đối tượng mà bác sĩ thấy rằng cần phải sử dụng cho những đối tượng đó. Điều này nó sẽ làm giảm cái nguy cơ bị kháng thuốc và nó sẽ có đủ thuốc để dành cho những đối tượng phù hợp. Chứ còn nếu như người dân tự ý mua rồi thì sử dụng thuốc không theo bất cứ một cái chỉ định nào thì ngoài cái vấn đề là nguy cơ cho chính cái người sử dụng thuốc đó, bởi vì có thể cái thuốc đấy nó không phù hợp với cái điều kiện hoàn cảnh đó.
Hoặc là dẫn đến cái tình trạng khan hiếm hàng.
Monupiravir là thuốc kháng virus được sử dụng với tùy đối tượng, tùy bệnh cảnh và có chỉ định.
Người dân không nên quá hoang mang khi mới nhiễm covid mười chín hay triệu chứng nhẹ mà vội vàng tìm mua.
Để rồi lãng phí với người không cần, khan hiếm với người thực sự cần.
Hơn thế nữa là tiền mất tật mang nếu tự ý dùng không theo chỉ định của bác sĩ hoặc chẳng may.
Mua phải thuốc giả, thuốc nhái.
Thưa quý vị, vào chiều nay, ngay khi tiếp cận được hiện trường của vụ hỏa hoạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã cứu được ba người.
Đang mắc kẹt trong khách sạn bị cháy trên đường Đề Thám thuộc phường Phạm Ngũ Lão, quận.
Chiều ngày 28 tháng 2, người dân bất ngờ thấy khói bốc lên từ một khách sạn trên đường Đề Thám.
Nên vội vàng tri hô. Đây là khu vực đông dân cư, nhiều công trình san sát nên rất nguy hiểm.
Nếu để cháy lan cháy lớn. Chính vì vậy, những người dân xung quanh vội vàng tháo chạy ra.
Khu vực an toàn và gọi điện đến 114. Ngay sau khi nhận tin nhắn, hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 1 và đội phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm cùng phương tiện chữa cháy được điều động đến hiện trường.
Tại đây, các trinh sát tiến hành thăm dò gốc lửa và giải cứu ba nạn nhân còn kẹt lại.
Trong đám cháy ra ngoài an toàn. Đám cháy xuất phát từ tầng 8, khu vực giặt ủi của tòa nhà.
Nên cảnh sát phải dùng đến hai xe thang để tiếp cận dập lửa. Đồng thời nhiều mũi chữa cháy khác.
Cũng được triển khai, lăn phun từ nhiều hướng để ngăn cháy lan. Chỉ sau vài chục phút.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã không chế thành công ngọn lửa.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng đã gây thiệt hại một số tài sản vật dụng trong khách sạn.
Ngày 28 tháng 2, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hcm vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung lần 2.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận.
Đối với bị can Trần Công Thiện, cựu tổng giám đốc công ty Tân Thuận, Tất Thành Cang, cựu phó bí thư.
Thường trực Thành ủy Tp hcm và 8 đồng phạm.
Theo kết luận của cơ quan an ninh điều tra xác định, ông Tất Thành Cang và đồng phạm có sai phạm.
Trong chuyển nhượng dự án khu dân cư Phước Kiển, huyện Nhà Bè và dự án khu dân cư ven sông quận 7.
Từ công ty Tân Thuận cho công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Các bị can gây thất thoát tổng cộng hơn 248 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ngày 11 tháng 10 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm có quyết định trả hồ sơ.
Bổ sung một số vấn đề, trong đó có nội dung làm rõ trách nhiệm của bà Nguyễn Thị Như Loan.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Quốc cường Gia Lai.
Ngày 30 tháng 12 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm tiếp tục trả hồ sơ bổ sung các nội dung.
Khẩn trương tiến hành định giá tài sản để xác định chính xác giá trị tài sản của công ty Tân Thuận.
Tại các thời điểm, từ đó để xác định chính xác tài sản nhà nước bị thất thoát.
Xác định trách nhiệm của từng bị can ứng với số tiền nhà nước bị thất thoát.
Theo kết luận điều tra bổ sung lần hai của cơ quan an ninh điều tra thể hiện.
Việc chuyển nhượng dự án khu dân cư Phước Kiển, khu dân cư ven sông tại công ty Tân Thuận.
Đã vi phạm điểm C khoảng 1 điều 31 Luật quản lý sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất kinh doanh.
Tại doanh nghiệp năm 2014, khi không đảm bảo nguyên tắc thị trường, công khai minh bạch.
Từ kết luận điều tra bổ sung trên, cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hcm tiếp tục đề nghị.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm truy tố Trần Công Thiện, Tất Thành Cang và 8 đồng phạm khác.
Phạm tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo khoảng 3 điều 219 Bộ luật Hình sự.
Sau hơn 3 tuần trở lại trường học, số ca mắc Covid-19 ở trẻ em gia tăng đột biến.
Hiện đang có 306 trẻ em dưới 16 tuổi đang được điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn tp hcm.
Thông tin này được Sở Y tế thành phố đưa ra tại buổi họp báo về phòng chống dịch Covid-19 cách đây ít phút.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã có số liệu về số ca mắc Covid-19 ở trẻ dưới 16 tuổi.
Từ ngày 13 đến ngày 26 tháng 2.
Từ đến 6 tuổi là 505 ca, độ tuổi từ 7 đến 11 là 1.055 ca, độ tuổi từ 12 đến 15 là 580.
độ tuổi từ mười sáu đến mười tám là năm trăm mười
Báo cáo tại ba bệnh viện nhi trên địa bàn thành phố, tính đến 8 giờ sáng ngày 28 tháng 2.
Tổng số ca nội trú là 197 trẻ, 519 ca được phát hiện qua khám sàng lọc tại khu ngoại trú.
Trong đó 33 ca cho nhập viện.
Hiện có 306 trẻ dưới 16 tuổi đang được điều trị tại cơ sở y tế.
Có 9 trẻ phải can thiệp hỗ trợ hô hấp.
Việc cấp giấy xác nhận quay trở lại trường học của học sinh hiện nay sẽ căn cứ trên tình hình thực tế.
Và phụ huynh học sinh có thể test nhanh cho trẻ tại nhà.
Tuy nhiên, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm khuyến khích phụ huynh nên đến các trung tâm y tế.
Để được test nhanh và đúng chuẩn, tránh trường hợp sai kết quả xét nghiệm.
Thưa quý vị, thông tin từ Công an Thái Bình cho biết, đơn vị vừa phát hiện thu giữ một.
Bộ kit test nhanh covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại đường thuộc thôn Diệp, xã Tân Hòa, huyện Hưng Hà, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Ma túy công an huyện Hưng Hà phối hợp với công an xã Tân Hòa phát hiện Hoàng Thị Hiền sinh năm 1988.
Trú tại xã Tân Hòa, huyện Hưng Hà, đang có hành vi bán 100 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Trên bao bì sản phẩm in chữ nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Quá trình làm việc, Hiền không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Cũng như các giấy tờ liên quan đến hoạt động kinh doanh thiết bị y tế.
Hiền khai nhận do nhận thấy thời điểm này nhiều người có nhu cầu cần mua kit test nhanh covid mười chín.
Hiền đã mua một thùng với số lượng 1.000 bộ kit test nhanh với số tiền trên 70 triệu đồng.
Với mục đích bán kiếm lời. Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh An Giang, Chi cục thi hành án dân sự huyện Tri Tôn vừa phối hợp.
Cùng các lực lượng chức năng tổ chức tiêu hủy thuốc lá điếu nhập lậu bị xử lý và tịch thu trong năm hai nghìn.
Số thuốc lá điếu nhập lậu tiêu hủy lần này là 7.800 bao nhãn hiệu Hero, Jet, Ram.
Và được tiêu hủy theo đúng quy định, bảo đảm vệ sinh môi trường và thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật.
Đây là số thuốc lá lậu được đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Tri Tôn phát hiện.
Bắt giữ trong năm 2021. Công tác tiêu hủy được thực hiện công khai.
Thông tin rộng rãi nhằm tuyên truyền, răn đe đối với các tổ chức cá nhân trong sản xuất, kinh doanh, mua bán hàng giả.
Hàng nhập lậu. Qua đó nhằm tạo chuyển biến về nhận thức của người dân trong việc chấp hành các quy định pháp luật.
Về hoạt động thương mại, bảo vệ quyền lợi sức khỏe người tiêu dùng cũng như quyền và lợi ích hợp pháp.
Của các tổ chức cá nhân sản xuất kinh doanh chân chính.
Thưa quý vị, du lịch Việt Nam đã có nhiều dấu hiệu khởi sắc.
Hai tháng đầu năm 2022, khách quốc tế đến nước ta ước đạt 49,2 nghìn lượt người, tăng 71.
Tổng cục Thống kê cho biết lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 2 đạt 29,5 nghìn lượt người.
Tăng 49,6% so với tháng trước và tăng 169,6% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 2 tháng đầu năm 2022, khách quốc tế đến nước ta ước đạt 49,2 nghìn lượt người.
Tăng 71,7% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó lượng khách chủ yếu đến từ châu Á đạt hơn 32.
Khách đến từ châu Âu đạt hơn 10,1 nghìn người.
Khách đến từ châu Mỹ đạt hơn 4,8 nghìn lượt và 1.364 người đến từ châu Úc.
hai trăm linh một người đến từ châu phi
Việc lượng khách quốc tế đến Việt Nam tăng cao được cho là do chính phủ đã cho phép mở lại tất cả các đường bay quốc tế thường lệ.
Như hồi trước dịch COVID-19 và không hạn chế tần suất bay từ giờ ngày 15 tháng 2.
Sau hơn 2 năm đóng băng vì tình hình dịch bệnh.
Thì đến thời điểm hiện tại.
Ngành du lịch đã bắt đầu ghi nhận những tín hiệu khả quan cho sự phục hồi.
Tuy nhiên thì có một khó khăn mà hầu hết các đơn vị phải đối mặt.
Đó chính là vấn đề tuyển dụng nhân sự, ghi nhận sau đây tại thành phố du lịch Đà Nẵng.
Một khách sạn 5 sao nằm tại tuyến đường ven biển của thành phố Đà Nẵng.
Quay trở lại hoạt động từ tháng 10 năm 2021.
Ngay khi thành phố cho phép mở lại dịch vụ lưu trú.
Đầu năm 2022, đơn vị đã triển khai công tác tuyển dụng.
Nhưng đến nay mới chỉ tuyển được một nửa so với nhu cầu. Thời điểm hiện tại thì các khách sạn cũng đã bắt đầu mở và cũng đã bắt đầu tuyển dụng trở lại, cho nên là một phần chúng tôi cũng thấy khá là.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng khi quay trở lại hoạt động.
Sau một thời gian dài phải đóng cửa vì tình hình dịch bệnh.
Bởi thực tế là lực lượng trong lĩnh vực này đã dịch chuyển sang làm những công việc khác. Tôi nói một cái ví dụ thôi. Vừa qua tôi đi thăm số các nhà máy sản xuất trong khu công nghiệp thì hỏi họ tuyển công.
Cơ sở phối hợp giữa chính quyền, nhà trường và doanh nghiệp và tạo điều kiện cho người lao động trong lĩnh vực du lịch.
Sớm trở lại và tiếp cận với cái công việc khi mà du lịch của chúng ta phục hồi.
Khi mà khách du lịch sẽ tới Đà Nẵng trong cái thời gian tới.
Du lịch được xác định là ngành kinh tế tổng hợp, đóng góp quan trọng cho sự phát triển của thành phố.
Do đó, nhân lực du lịch là vấn đề được đặc biệt quan tâm.
Để làm tốt điều này, cần sự phối hợp của cả chính quyền và doanh nghiệp.